Thưa quý vị, Công an tỉnh Phú Thọ cần quyết tâm cao hơn, nỗ lực lớn hơn nữa trong triển khai đề án số 06.
Theo hướng tổng thể toàn diện nhưng có trọng tâm, trọng điểm, làm việc nào dứt điểm việc đó, có bước đi, cách làm phù hợp, chắc chắn và hiệu quả.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Phạm Minh Chính khi làm việc với Công an tỉnh Phú Thọ về triển khai đề án số 06 và thực hiện các nhiệm vụ được giao. Thủ tướng đề nghị Công an tỉnh Phú Thọ tiếp tục quán triệt, thực hiện quyết liệt, đồng bộ, hiệu quả chủ trương, đường lối chính sách, pháp luật của Đảng, Nhà nước về công tác công an, trong đó có các nhiệm vụ được giao theo đề án 06. Theo đó, cần xác định rõ các nhiệm vụ trọng tâm trong triển khai đề án, vừa đáp ứng yêu cầu cần thiết trước mắt nhưng vẫn phải nghĩ đến lâu dài, với mục tiêu an ninh, an toàn, an dân, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội vì cuộc.
Hiệu quả như đi thuê thiết bị. Cùng với đó, Thủ tướng yêu cầu Công an tỉnh Phú Thọ tiếp tục triển khai tốt các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, trong đó có bảo đảm an ninh an toàn lễ giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng, không ngừng đổi mới phương thức lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện hoạt động phù hợp với tình hình, luôn chủ động sáng tạo, nâng cao cảnh giác, không chủ quan lơ là trong mọi tình huống, gần dân, sát dân, hiểu dân và nắm vững địa bàn, bám sát đối tượng, đổi mới, nâng cao chất lượng công tác huấn luyện đào tạo, bồi dưỡng và làm tốt các biện pháp nghiệp vụ, đặc biệt là ứng dụng khoa học công nghệ, chuyển đổi số ngay từ cơ sở, quan tâm công tác đào tạo nhân lực đáp ứng yêu cầu, làm tốt công tác phối hợp với các lực lượng khác. Thưa quý vị, sáng nay ngày 18 tháng 4, sau khi dự lễ dâng hương giỗ tổ Hùng Vương, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tới thăm khảo sát công
Dự án Nhà văn hóa nghệ thuật tỉnh Phú Thọ. Dự án Nhà văn hóa nghệ thuật tỉnh Phú Thọ được xây dựng trên lô đất có diện tích 18.000 m2, công trình có quy mô 1.000 chỗ ngồi.
Dự án có tổng mức đầu tư gần 400 tỷ đồng từ ngân sách trung ương, địa phương và các nguồn vốn hợp pháp khác.
Công trình khởi công vào tháng 4 năm 2000.
Đến nay khối lượng hoàn thành ước đạt 200 tỷ đồng, đang tích cực hoàn thiện và lắp đặt thiết bị, dự kiến hoàn thành trong năm 2025.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ, Phú Thọ là vùng đất tổ linh thiêng với truyền thống lịch sử hào hùng, bản sắc văn hóa phong phú, độc đáo.
Có hai di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại, gồm tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương và hát xoan Phú Thọ được UNESCO công nhận.
Thủ tướng nhấn mạnh tầm quan trọng của phát triển văn hóa ngang tầm kinh tế, chính trị, xã hội.
Thủ tướng hoan nghênh đông đảo cán bộ công nhân vẫn làm việc miệt mài trên công trường dự án ngay trong ngày nghỉ lễ giỗ tổ.
Với tinh thần chỉ bàn làm không bàn lùi, thi công 3 k 4 kíp, vượt nắng thắng mưa, làm xuyên lễ xuyên Tết, ăn tranh thủ ngủ khẩn trương.
Thủ tướng đề nghị lãnh đạo tỉnh Phú Thọ tiếp tục quan tâm lãnh đạo chỉ đạo nhà thầu và đội ngũ cán bộ công nhân tiếp tục nỗ lực.
Phát huy tinh thần trách nhiệm trong xây dựng, triển khai dự án với mục tiêu bảo đảm tiến độ, tránh kéo dài gây đội vốn lãng phí.
Càng đưa công trình vào hoạt động sớm càng có lợi, nhân dân được thụ hưởng sớm, đồng thời bảo đảm chất lượng kỹ thuật, mỹ thuật, an toàn lao động, vệ sinh môi trường, chống tham nhũng tiêu cực.
Thủ tướng lưu ý cần tham khảo các công trình văn hóa nghệ thuật khác trong và ngoài nước để xây dựng nhà văn hóa nghệ thuật Phú Thọ.
Theo hướng kết hợp truyền thống và hiện đại, quốc tế hóa bản sắc, tinh hoa văn hóa dân tộc và dân tộc hóa các giá trị tinh hoa văn hóa thế giới.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 18 tháng 4, tức mùng 10 tháng 3 âm lịch năm Giáp Thìn, tại Điện Kính Thiên trên đỉnh núi Nghĩa Lĩnh thuộc khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Phú Thọ thay mặt đồng bào, chiến sĩ cả nước.
Và kiều bào ta ở nước ngoài tổ chức trọng thể lễ dâng hương tưởng niệm các vua Hùng. Thủ tướng Phạm Minh Chính tới dự và dâng hương.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Lương Cường.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Đỗ Văn Chiến, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Bùi Thị Minh Hoài, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Trong suốt tiến trình lịch sử dựng nước và giữ nước, các thế hệ con cháu Lạc Hồng nối tiếp nhau để trải qua bao cuộc đấu tranh với muôn vàn gian nan, thử thách, hun đúc nên truyền thống đoàn kết, quật cường với lòng yêu nước nồng nàn.
Ý chí tự chủ, tự cường và niềm.

Phan Văn Mãi, đại diện lãnh đạo các sở, ban ngành, đoàn thể thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trần Kim Yến, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Ngày 10 tháng 3 năm Giáp Thìn 2024, những người con đất Việt trên khắp mọi miền đất nước.
Đều thành kính hướng về quốc tổ Hùng Vương, tưởng nhớ tổ tiên, bậc tiền nhân đã tạo dựng nên nước Việt Nam giàu đẹp.
Để nhớ ơn tổ tiên và bao thế hệ cha anh đi trước, thành phố Hồ Chí Minh đã tập trung nỗ lực phấn đấu không ngừng.
Trong cuộc sống, lao động, học tập để xứng đáng làm người kế thừa lớp hậu sinh, tập trung nâng cao tinh thần thi đua lao động.
Sáng tạo, góp phần vào công cuộc kiến tạo, phát triển, hội nhập của đất nước, của thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 10 tháng 3 năm Giáp Thìn, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Cần Thơ đã long trọng tổ chức.
Lễ giỗ tổ Hùng Vương năm hai nghìn hai mươi.
Tại đền thờ Vua Hùng, quận Bình Thủy.
Trong không khí trang nghiêm của ngày giỗ tổ, với tấm lòng thành kính tri ân công đức, lãnh đạo thành phố Cần Thơ.
Và một số tỉnh thành khu vực phía Nam cùng các đại biểu đại diện các sở ban ngành, cán bộ, chiến sĩ và nhân dân địa phương.
Thực hiện nghi thức dâng hương, dâng lễ vật tưởng niệm các vị vua Hùng tại khu vực đền thờ vua Hùng, thành phố Cần Thơ.
Năm 2024 là mốc son quan trọng đánh dấu chặng đường tròn.
Năm thành phố Cần Thơ trực thuộc Trung ương.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Cần Thơ nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nghị quyết nhiệm vụ năm 2020.
Tiếp tục tăng cường công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Tập trung đẩy nhanh các tiến độ công trình, dự án trọng điểm, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội thành phố.
Phấn đấu đưa thành phố Cần Thơ là động lực cho sự phát triển chung của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tại đền thờ Âu Lạc trên đỉnh núi Phượng Hoàng.
Khu du lịch Thác Pren, tỉnh Lâm Đồng hôm nay cũng đã long trọng tổ chức lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Với sự tham dự của lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh cùng đông đảo nhân dân và du khách.
Từ sáng sớm, hàng nghìn người đi theo đám rước, lễ vật dâng cúng trên cung đường từ đền Trung qua công viên Âu Cơ đến đền Thượng.
Lễ tế các vị vua Hùng đã diễn ra theo nghi thức truyền thống, trang nghiêm, thành kính.
Sau nghi thức tế lễ truyền thống, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng, các sở, ban, ngành, các huyện, thành phố cùng.
Đông đảo người dân và du khách đã dâng hương, dâng cúng lễ vật bày tỏ lòng thành kính, tưởng nhớ và biết ơn quốc tổ.
Cội nguồn, biết ơn các thế hệ cha ông, các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu ngoan cường.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ, trò chơi dân gian mang đậm bản sắc văn hóa truyền thống.
Như hội thi leo cột, bịt mắt bắt vịt, cờ tướng múa sạp, phiên chợ ẩm thực với các món ăn.
Đã thu hút hàng nghìn người dân và du khách tham gia hưởng ứng.
Thưa quý vị, lễ hội là sinh hoạt văn hóa tinh thần độc đáo, phản ánh truyền thống lịch sử và tâm thức.
Ước nguyện tốt đẹp của cộng đồng về tự nhiên, xã hội và cuộc sống con người.
Trải qua những biến động thăng trầm, tính cộng đồng và những giá trị nhân văn của lễ hội.
Luôn được phát huy, lan tỏa, góp phần bảo tồn bản sắc văn hóa dân gian.
Củng cố niềm tin và ý thức cộng đồng.
Là một trong những trung tâm lớn về tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt.
Từ nhiều đời nay, cộng đồng ở huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định đã duy trì việc thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ.
Thông qua rất nhiều hoạt động, nghi lễ, nhưng tập trung, trang trọng nhất là vào dịp lễ hội Phủ Dầy.
Diễn ra từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch, thu hút rất đông người dân thôn Bản Hạt và du khách thập phương.
Tôi rất là tự hào bởi vì là đạo Mẫu là tín ngưỡng nguyên bản của người Việt Nam.
Mà không du nhập từ bất cứ một quốc gia nào.
Nó không giống như là Phật giáo hay là Công giáo đều là từ nước ngoài về.
Tôi đã được tìm hiểu về tín ngưỡng thờ mẫu ở London.
Khi đến Việt Nam, tôi cũng đã được xem hầu đồng tại Hà Nội.
Tôi cảm thấy rất tuyệt vời, nhưng hôm nay khi đến đây, tôi thực sự ngạc nhiên thấy đức tin về tín ngưỡng của người dân thật tuyệt vời.
Người trẻ đang càng ngày càng quan tâm đến các lễ hội ở tại Việt Nam.
Và quan tâm đến cội nguồn, quan tâm đến văn hóa của dân tộc.
Và em là một trong những người mong muốn được truyền tải thật nhiều những góc nhìn hiện đại hơn của những lễ hội văn hóa Việt Nam.
Theo các nhà nghiên cứu, lễ hội có sức sống và sức hấp dẫn lâu bền trong đời sống xã hội.
Vì nó mang trong mình những giá trị nhân văn tốt đẹp.
Một trong những giá trị tiêu biểu của lễ hội là tính cộng đồng và sự cố kết cộng đồng.
Đây chính là sợi dây kết nối giữa quá khứ với hiện tại.
Là sự gắn bó bền chặt của con người với nguồn cội tổ tiên.
Tuy nhiên, để phát huy tính cộng đồng và giá trị nhân văn.
Lễ hội, những người tổ chức, quản lý lễ hội phải là những người có hiểu biết sâu về văn hóa dân gian.
Đồng thời, có cách thức tổ chức lễ hội hợp lý, khoa học. Hãy lưu ý là đừng hành chính hóa lễ hội mà phải để cho cộng đồng quyết định những vấn đề nó thuộc về di sản, nó thuộc về cái văn hóa của họ. Trong cái việc.
Tu tôn tạo quản lý di tích ấy, thì chúng tôi đang đảm bảo tốt cái việc mà quản lý theo luật di sản văn hóa. Thì trong đó là hướng dẫn các thủ nhang đồng đền để chúng ta thực hiện tốt cái luật di sản. Phát huy tính cộng đồng và giá trị nhân văn của lễ hội.
Không chỉ góp phần xây dựng, hình thành nhân cách, lối sống đẹp cho thế hệ trẻ.
Mà những giá trị đó còn kiến tạo nền tảng tinh thần, là động lực quan trọng.
Thúc đẩy quá trình phát triển nhanh và bền vững đất nước trong bối cảnh hiện nay.
Thưa quý vị, trong chiều và tối ngày 17 tháng.
Trên địa bàn huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Mưa lớn kèm gió lốc đã làm hai người mất tích.
Nhiều nhà ở tài sản của nhà nước và nhân dân bị hư hỏng.
Ảnh hưởng đến đời sống, nhu cầu đi lại và sản xuất, ước tính thiệt hại hàng tỷ đồng.
vào khoảng mười chín h hai mươi năm phút ngày mười bảy tháng bốn
4, tại vùng ngập thủy điện Sơn La thuộc bản Co Lẹ, xã Nậm Mạ, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Xảy ra mưa lớn kèm gió xoáy làm lật thuyền chở 5 người khi đang di chuyển trên lòng hồ.
Khiến hai người mất tích.
Ngoài ra đợt rông lốc cũng là 120 nhà dân tại các xã Chăn Nưa, Tảng Ngào, Nậm Cha bị tốc mái.
Nhiều cột điện thuộc hệ thống đường dây 35 kV tại các xã Phìn Hồ, Nong Hẻo, Nậm Hăn bị gãy đổ.
Một khu nhà ăn trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở xã Nậm Cha bị mưa và gió lốc.
Làm hư hại gần như hoàn toàn.
Rông lốc cũng làm gãy đổ hàng trăm cây cao su của công ty cổ phần cao su 2 Lai Châu.
Ước tính thiệt hại hàng tỷ đồng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, huyện Sinh Hồ đã chỉ đạo cơ quan chức năng trực tiếp xuống cơ sở.
Phối kết hợp với chính quyền địa phương kiểm tra xác minh, hỗ trợ khắc phục hậu quả.
Để giúp đỡ nhân dân nhanh chóng ổn định đời sống.
Dòng suối Đạm Rê, nguồn cung nước cho trạm cấp nước hiện đã cạn kiệt.
Buộc nhà máy nước Đạ Huoai phải ngừng hoạt động, khiến hơn 700 hộ dân thị trấn Đạ Mơ ri.
Huyện Đạ Hoai, tỉnh Lâm Đồng lâm vào cảnh thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Hiện chính quyền địa phương đang huy động phương tiện đưa nước sinh hoạt miễn phí cho người dân nơi đây.
Hai xe tải chất đầy các bồn chứa đã liên tục chở nước sạch cấp miễn phí bảo đảm lượng nước.
Phục vụ nhu cầu sinh hoạt thiết yếu cho hàng trăm hộ dân.
Trung bình mỗi hộ dân được cấp từ 100 đến 120 lít một ngày để bảo đảm cuộc sống sinh hoạt.
Sau nhiều ngày thiếu nước sinh hoạt, hàng trăm hộ dân thị trấn Đạ Mơ Ri đã vui mừng chuẩn bị xô.
Chậu, can, bồn chứa nước sinh hoạt để ổn định cuộc sống.
Thời gian cấp nước sinh hoạt cho người dân thị trấn Đạ Mơ ri sẽ triển khai liên tục đến thời điểm.
Trạm cấp nước Đạ Mơ ri hoạt động cấp nước trở lại.
Trước đó ngày 16 tháng 4, nhà máy nước Đạ Huoai thuộc công ty cổ phần cấp thoát nước Lâm Đồng.
Đã tạm ngừng cung cấp nước sinh hoạt trong thời điểm mùa khô hạn trên địa bàn thị trấn Đạ Mơ ri.
Nguyên nhân là do suối Đạ Mơ Rê đã khô kiệt, không còn nước để cung cấp cho trạm cấp nước sinh hoạt Đạ Mơ Ri.
Trạm cấp nước Đạ Mơ ri ngừng hoạt động đã khiến 700 hộ dân thị trấn Đạ Mơ ri lâm vào cảnh thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Ngày 17 tháng 4, lực lượng chức năng của huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum đã tiến hành phối hợp với chính quyền địa phương xã Ngọc Tụ.
Tiến hành kiểm tra hiện trường, đánh giá thiệt hại vụ cháy rừng xảy ra tại tiểu khu.
Khoảng 10 giờ ngày 16 tháng 4, hộ gia đình chị Y Rông thôn 2 xã Tân Cảnh, huyện Đắc Tô.
Tiến hành dọn đốt rẫy sản xuất của gia đình.
Trong quá trình đốt rẫy do nắng nóng kéo dài kết hợp với gió to nên ngọn lửa đã cháy lan vào rừng sản xuất của 4 hộ dân.
Tại tiểu khu 286 thuộc xã Ngọc Tụ.
Ngay sau khi phát hiện, chính quyền xã Ngọc Tụ đã huy động lực lượng của xã phối hợp cùng 150 cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn 28.
Tiến hành các biện pháp dập lửa.
Sau hơn 7 giờ tập trung chữa cháy, đến 17 giờ ngày 16 tháng 4, ngọn lửa được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, vụ việc này đã làm thiệt hại gần 9 hecta rừng trồng thông ba lá, được trồng năm 2002 của 4 hộ dân ở thôn Đắc No.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo thống kê từ đầu mùa khô đến nay trên địa bàn tỉnh Kiên Giang đã xảy ra 14 vụ cháy rừng với diện tích cháy rừng là hơn 19 hectare.
Hiện nhiều khu rừng đang ở mức cảnh báo cháy cấp cực kỳ nguy hiểm.
Mấy ngày qua do thời tiết khô hanh.
nên trên địa bàn tỉnh Kiên Giang liên tục xảy ra những vụ cháy rừng.
May mắn là những vụ cháy nói trên đều được dập tắt kịp thời, không gây thiệt hại lớn.
Được biết, ngoài lý do thời tiết nắng nóng kéo dài.
Một nguyên nhân gây ra cháy rừng là do người dân đốt đồng khiến tàn tro bay sang các khu vực dễ cháy.
Hiện tại, các đơn vị quản lý rừng đã triển khai công tác phòng cháy chữa cháy rừng thống nhất.
Hiệu quả với phương châm 4 tại chỗ, phòng là chính, chữa cháy kịp thời.
Chủ động phát hiện, kịp thời ngăn chặn và xử lý các vụ cháy rừng.
Quy động lực lượng triển khai phương án chữa cháy an toàn, hiệu quả.
Hạn chế đến mức thấp nhất số vụ và diện tích thiệt hại do cháy rừng gây ra.
Đồng thời, tổ chức tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, tập trung tại các vùng trọng điểm dễ xảy ra cháy.
Ngăn chặn hành vi xâm phạm vào rừng trái phép và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Phương châm 4 tại chỗ trong công tác phòng cháy chữa cháy được đặt ra nhằm kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn dập tắt đám cháy và hạn chế thiệt hại về người và tài sản khi lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp chưa kịp thời tiếp cận hiện trường.
Điều này đã chứng minh hiệu quả thiết thực khi có cháy xảy ra, qua đó cần được các cấp ngành, mọi người dân đặc biệt coi trọng.
Tham gia tổ liên gia phòng cháy chữa cháy, ông Hương thường xuyên được tập huấn kiến thức, kỹ năng về phòng cháy chữa cháy.
Để tuyên truyền tới người dân trong khu phố, nhất là việc phát huy phương châm 4 tại chỗ khi có cháy xảy ra.
Hiệu quả thực tế là khi chúng tôi trực ở ngoài trạm tuần tra có hai cái cột điện, hai gần gần đây nhất hai sự cố xảy ra.
Thì dân đã mang cái bình đó xịt và giảm thiểu ngay tức thì.
Bốn tại chỗ gồm chỉ huy tại chỗ, phương tiện tại chỗ, lực lượng tại chỗ, hậu cần tại chỗ.
Thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội, Công an quận Ba Đình đã thông qua nhiều hoạt động, các hội thi, các buổi tập huấn.
Diễn tập nhằm củng cố kỹ năng, kinh nghiệm xử lý ban đầu đám cháy.
Đối với các lực lượng cơ sở.
Lực lượng dân phòng, người dân.
Để phương châm 4 tại chỗ thực sự đạt kết quả.
Mỗi người dân cần xác định công tác phòng cháy là một trong những nhiệm vụ trọng tâm, thường xuyên, không chủ quan lơ là.
Khi em được tập duyệt thì bọn em được biết là nếu mà vụ cháy thì mình phải làm những bước gì.
Sự kiện như này rất là quan trọng và nên thực hiện nhân rộng ra và tần suất cũng có thể tăng lên.
Giúp cho mọi người có thêm ý thức về.
Phòng cháy chữa cháy, bởi vì cái chuyện mà phòng cháy chữa cháy thì nó không phải là chuyện.
Một cá nhân cần học hay không mà nó là kiểu của tất cả mọi người.
Tại quận Ba Đình khi mà xảy ra cháy thì tất cả những lực lượng tại chỗ như lực lượng phòng cháy dân phòng.
Lực lượng công an phường, các tổ dân phố đều tổ chức tham gia chữa cháy.
Và sử dụng ngay những phương tiện chữa cháy đã được trang bị.
Những phương tiện chữa cháy tự trang bị để chữa cháy và cứu giúp những hàng xóm ở bên cạnh.
Thiệt hại do cháy sẽ được giảm xuống mức tối đa nếu như chúng ta có thể dập tắt đám cháy.
Ngăn chặn nguy cơ cháy lan trong 5 phút kể từ khi xuất hiện đám cháy.
Chính vì vậy, lực lượng cơ sở, người dân nếu thuần thục các kỹ năng phòng cháy chữa cháy 4 tại chỗ.
Sẽ như cánh tay nối dài của lực lượng chức năng trên mặt trận chống giặc lửa.
Thưa quý vị, Đảng và Nhà nước luôn dành những sự quan tâm đặc biệt tới cộng đồng người khuyết tật.
Giúp họ từng bước tạo lập cuộc sống ổn định.
Thời gian qua, các tập thể cá nhân.
Tổ chức đã nỗ lực trong những hoạt động hỗ trợ người khuyết tật hòa nhập cộng đồng.
Và nâng cao nhận thức của cộng đồng về khả năng của người khuyết tật.
Là những người trẻ rất tích cực tham gia các hoạt động nhằm nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Về khả năng của người khuyết tật trong xã hội.
Lã Minh Trường và các bạn của mình mong muốn rằng bên cạnh việc giúp đỡ, hỗ trợ.
Cộng đồng hãy hiểu hơn về người khuyết tật, coi đó là những thành viên bình đẳng trong xã hội.
Đôi khi là có những cái việc mà.
Người khuyết tật có thể làm được những cái việc nào phù hợp với cả năng lực của họ thì họ có thể làm được.
Nhưng mọi người vẫn chưa hiểu và cũng chưa thể tin tưởng là người khuyết tật làm được.
Và cũng không sẵn sàng trao cơ hội và trao những cái công việc đó cho người khuyết tật.
Thì vô hình chung nó tạo ra những cái rào cản nhất định về việc tiếp cận cơ hội.
Cũng như cái việc mà để họ có thể vượt qua được những cái rào cản đó.
Để chúng ta có thể chia sẻ với nhau, chúng ta có thể thẳng thắn chia sẻ là làm thế nào.
Để tôi có thể hỗ trợ bạn tốt nhất thì đó đã là một điều đáng quý rồi.
Chứ cũng chỉ cần xuất phát từ cái tâm, xuất phát từ sự chân thành, sự tử tế là mọi điều sẽ tự trở nên tốt đẹp hơn.
Bài đầu tiên tôi dạy sinh viên đấy là tôn trọng sự khác biệt của người khuyết tật.
Mỗi người có những cái khả năng khác nhau. Người khuyết tật cũng có những cái khả năng riêng.
Và mình hãy tôn trọng cái sự khác biệt của họ chứ mình không coi đấy là cái yếu thế.
Nó chỉ là cái khác biệt thôi.
Rất nhiều người khuyết tật đã trở thành những người có tầm ảnh hưởng trong xã hội.
Mang lại nhiều giá trị vật chất và tinh thần cho cộng đồng.
Chúng ta phải công nhận những đóng góp hiện tại và tiềm năng mà người khuyết tật đã cống hiến.
Cho sự thịnh vượng và đa dạng của cộng đồng.
Việt Nam đã tham gia Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật.
Điều này thể hiện quan điểm nhất quán và những nỗ lực mạnh mẽ của Đảng, Nhà nước ta về quyền của người khuyết tật.
Chắc chắn rằng Việt Nam sẽ tiếp tục đạt được những kết quả thiết thực trong việc xây dựng một xã hội bình đẳng.
Để người khuyết tật được sống độc lập và tham gia tích cực vào đời sống xã hội.
Thời gian qua, nhiều bác sĩ của Trung tâm Y tế huyện miền núi Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Làm đơn xin nghỉ việc hoặc tự động nghỉ việc để có mức thu nhập cao hơn nhằm ổn định cuộc sống.
Trước tình trạng bác sĩ nghỉ việc hàng loạt, cơ quan chức năng của tỉnh và huyện Nam Trà My.
Vẫn chưa có giải pháp xử lý hiệu quả.
Năm 2024, Trung tâm Y tế huyện Nam Trà My được giao biên chế là 98.
Nhưng hiện mới thực hiện được 52 chỉ tiêu, vẫn còn thiếu 46 biên chế theo đề án vị trí việc làm.
Vì thiếu nguồn nhân lực nên các bác sĩ phải kiêm nhiệm nhiều chuyên khoa. Khi mà thiếu nhân lực rồi, thiếu cái trình độ chuyên môn như là bác này kia nọ, cho nên là khi mà dùng thuốc men này nọ cũng là một cái những cái chỉ định rất là khó khăn cho y bác sĩ. Ví dụ như tôi là bác sĩ đa khoa.
Nhưng mà về bác sĩ sản phụ khoa người ta cần có gì có chuyên môn hơi cao hơn, nhưng mà khi mà cần chỉ định thì ở nằm trong mặt trong cái bản thân tôi là tôi không có thể mà chỉ định cao hơn nữa. Năm 2023, tại Trung tâm Y tế Nam Trà My đã có 6 bác sĩ nộp đơn xin chuyển công tác.
Đây là những bác sĩ được cử đi đào tạo chuyên khoa 1 theo chính sách hỗ trợ của tỉnh.
Nguyên nhân là do chế độ tiền lương hưởng theo chức danh nghề nghiệp.
Và các chế độ phụ cấp theo mức lương tối thiểu thấp, không tương xứng so với công việc đảm nhiệm, vị trí công tác.
Vì vậy, họ chuyển đến các cơ sở y tế khác có mức thu nhập cao hơn.
Theo cá nhân tôi thì các cơ quan như Sở Y tế, Ủy ban tỉnh cần có cái cơ chế cũng như là có cái biện pháp.
Khi đã đi đào tạo thì phải cam kết.
Sau này về phục vụ lại địa phương, nếu không cam kết thì phải có biện pháp để cưỡng chế hoặc là thu hồi kinh phí như thế nào.
Và tôi cũng đề xuất lại với tỉnh cũng như là với Bộ Y tế.
Tham mưu rằng rồi cái làm sao làm để mà cái nghiên cứu có chế độ thật đặc hữu đối với miền núi, nhất là ngành y tế.
Việc y bác sĩ bỏ việc sau khi được đào tạo là thực trạng đáng báo động tại các huyện miền núi cao của tỉnh Quảng Nam.
Đây là đội ngũ có kinh nghiệm, chuyên môn, am hiểu địa bàn và phong tục tập quán của đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng cao.
Do đó, về lâu dài, các cấp, các ngành cần có giải pháp, cơ chế thu hút và giữ chân đội ngũ bác sĩ ở vùng cao.
Tuyên Quang đã thực hiện nhiều chính sách chăm lo cho học sinh vùng đồng bào dân tộc thiểu số nhằm nâng cao tỷ lệ học sinh dân tộc thiểu số được chăm sóc, giáo dục, góp phần duy trì kết quả phổ cập giáo dục.
Từ nguồn vốn chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở và trung học phổ thông huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang được đầu tư xây dựng thêm 12 phòng học, 24 phòng nội trú, nhà bếp và nhà ăn cho học sinh với kinh phí hơn 17 tỷ đồng.
Dự kiến năm học 2024-2025, các công trình này sẽ hoàn thành và được đưa vào sử dụng.
Khi mà được đầu tư xây dựng xong cơ sở vật chất thì chắc chắn cái chất lượng giáo dục của nhà trường sẽ được nâng cao hơn nữa.
Toàn tỉnh Tuyên Quang hiện có 7 trường phổ thông dân tộc nội trú và 39 trường phổ thông dân tộc bán trú với gần 23.000 học sinh, trong đó có hơn 21.100 học sinh dân tộc thiểu số.
Giai đoạn 2021-2024, Ủy ban nhân dân các huyện trong tỉnh Tuyên Quang tích cực đầu tư xây dựng mới 184 phòng ở bán trú, 11 nhà ăn, 12 công trình vệ sinh nước sạch, 188 phòng học với tổng kinh phí đầu tư xây dựng, mua sắm trang thiết bị trên 192 tỷ đồng.

giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi bốn ủy ban nhân dân các huyện trong tỉnh tuyên quang tích cực đầu tư xây dựng mới một trăm tám mươi bốn phòng học với tầm kinh phí đầu tư xây dựng